Xây dựng nông thôn mới là cuộc vận động xã hội sâu sắc và toàn diện. Thực hiện thành công mục tiêu xây dựng nông thôn mới tại các vùng đồng bào dân tộc, vùng khó khăn lại càng phức tạp hơn.
Tại Yên Bái hiện nay, nhiều thôn bản vùng đồng bào dân tộc thiểu số, đặc biệt là các bản người Mông sinh sống, đang từng bước xây dựng nông thôn mới một cách thiết thực và hoàn thiện hơn.
Thôn Khe Ron, xã Hồng Ca, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái, cách đây hơn 75 năm, đồng bào Mông sống rải rác, nhà ở chưa ngăn nắp sạch sẽ, đường xá đi lại khó khăn, cả thôn có 110 hộ.
Gần 100% người Mông sinh sống thì 80% là hộ nghèo. Thế nhưng Khe Ron ngày hôm nay đã có sự thay đổi kỳ diệu với cuộc sống ấm no và đủ đầy.
Từ khi xây dựng nông thôn mới thì đường bê tông, tường, nền nhà xi măng kiên cố, công trình sinh hoạt bảo đảm vệ sinh đang hiện hữu trong từng ngôi nhà ở Khe.
Cả thôn hiện có 60 hectare măng tre bát độ, 100 hectare cây quế, cây chè, thu nhập bình quân đầu người đạt 30 triệu đồng một người một năm.